Và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Câu chuyện hội nhập của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng bàn về những cơ hội và thách thức của việc xây dựng ngành khoa học dữ liệu ở Việt Nam. Xin được giới thiệu vị khách mời sẽ đồng hành cùng chương trình ngày hôm nay, ông Nguyễn Thế Trung, Tổng Giám đốc của Tập đoàn Công nghệ DTT. Vâng, xin chào bạn. Vâng ạ. Trước hết chúng ta sẽ cùng theo dõi.
Phóng sự trước khi đi vào nội dung chính của chương trình. Xin mời ông Nguyễn Thế Trung cùng quý vị khán giả theo dõi. Cách đây khoảng một thập niên.
Hình ảnh những máy tính bàn cồng kềnh thường gắn liền với góc làm việc của mỗi người. Mọi dữ liệu được lưu trong ổ cứng của máy tính hoặc đĩa CD. Hiện nay, với sự ra đời và ứng dụng của nền tảng điện toán đám mây cùng với sự bùng nổ của các thiết bị di động, mọi thứ đều được đưa lên lưu trữ trên hệ thống đám mây và được khai thác thông qua các ứng dụng di động. Mỗi cá nhân là một đơn vị sản xuất dữ liệu với hàng loạt tệp tin ở định dạng hình ảnh, âm thanh, được đăng tải trên các kênh thông tin hoặc tồn tại trên Internet hàng ngày, hàng giờ, thậm chí hàng giây. Việc
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Giải pháp dữ liệu lớn như Microsoft, IBM. Dữ liệu lớn và các công nghệ phân tích có khả năng làm thay đổi hoàn toàn bộ mặt của các ngành kinh tế.
Vì vậy, những mô hình kinh doanh mới dựa trên công nghệ dữ liệu lớn đang được hình thành.
Để giúp các tổ chức, doanh nghiệp tận dụng dữ liệu hiện có để tạo ra lợi nhuận.
Trong những năm gần đây, một số doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực Internet như FPT, VCCorp.
Đã tham gia nghiên cứu và ứng dụng dữ liệu lớn trong phân tích hành vi khách hàng.
Trong lĩnh vực ngân hàng có Vietcombank và trong lĩnh vực vận tải có thể kể đến Vietnam Airlines.
Đây được xem là xu thế tất yếu đối với các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Nhìn chung, dữ liệu lớn ngày càng đóng vai trò quan trọng đối với không chỉ các doanh nghiệp.
Mà còn cả nền kinh tế nhờ cơ chế thu thập, phân tích thông tin nhanh chóng, chính xác.
Giúp nhà quản lý đưa ra quyết định kịp thời, giảm thiểu rủi ro và tối ưu hóa chất lượng sản phẩm, dịch vụ.
Tuy nhiên, đây vẫn là lĩnh vực còn mới mẻ mà các doanh nghiệp, tổ chức cần nghiên cứu để có thể ứng dụng hiệu quả nhất. Vâng, thưa ông Nguyễn Thế Trung, khoa học về Big.
tổ chức cần nghiên cứu để có thể ứng dụng hiệu quả nhất